Và các bạn, ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Năm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ. Theo điều tra, Võ Văn Tuấn Kiệt cùng với các đối tượng khác mua hàng trăm tài khoản mạng xã hội Facebook với giá 10.000 đồng một tài khoản và đổi tên hiển thị của các tài khoản này thành tên Messenger Việt Nam, rồi gửi tin nhắn trúng thưởng soạn sẵn đến các tài khoản có tên trong danh sách bạn bè.
Nếu có người liên lạc lại, bọn chúng sẽ hướng dẫn họ đăng nhập vào đường link của trang web và làm theo chỉ dẫn để nhận thưởng.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với nhiều người.
Tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn đông dân cư nhất cả nước, lại giáp danh với nhiều tỉnh thành.
Vì thế đây chính là nơi thu hút cũng như hình thành các băng nhóm.
Tổ chức tội phạm hoạt động. Nổi cộm trong thời gian gần đây là hoạt động cho vay nặng lãi.
Đòi nợ thuê, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự khiến người dân không khỏi bất an.
Chốn đông người trở thành nỗi ám ảnh bất an cho người dân tại khu vực quận Thủ Đức. Nhiều người thấy lắm mà họ không dám ra coi đâu, họ sợ. Bạn cái gì nó chém cái đó, bạn cái gì nó chém cái đó, tại mười mấy thằng súng mà chém một thằng mà. Ngay sau khi xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng với tính chất có tổ chức theo kiểu băng nhóm.
Công an tp hcm đã lập tức tung lực lượng truy bắt những đối tượng liên quan.
Và nguyên nhân vụ việc cũng đã được làm rõ.
Lý do tại sao lại xảy ra vụ án này ngày hôm đó? Bởi vì là Võ Thùy Linh này thì có làm ăn, mua bán cùng với cả Nguyễn Anh Trung.
Quá trình làm ăn chung thì hai người này không về kinh tế là không được, không rõ ràng, sòng phẳng với nhau, cho nên là hai bên cứ là qua.
vì võ thùy linh có làm ăn và mua bán cùng với nguyễn anh trung vì võ thùy linh có làm ăn và mua bán cùng với nguyễn anh trung

Sử là người lao vào chém đầu tiên và sau đó là 20 đối tượng cùng lao vào chém.
Không có một tính người nữa. Khi mà các cái dao phóng và các cái mã tấu đấy mà nó chém như là.
Thì nó mang tính chất rất man rợ.
Qua theo dõi.
Các băng nhóm tội phạm hình thành đều liên quan đến các hoạt động kinh doanh nhạy cảm.
Dễ phát sinh phạm pháp như đòi nợ thuê, bảo kê nhà hàng, karaoke.
Khi bị truy quét, các đối tượng dạt ra các quận huyện vùng ven của thành phố Hồ Chí Minh.
Và địa bàn giáp ranh với các tỉnh.
Băng nhóm băng giang hồ hiện nay là nó bảo kê nhà hàng quán này kia.
Chứ nó giải quyết những vụ mà người ta thuê đó.
Hơi nó làm cái vô mua đất nhà cửa đi.
Mà hai bên mà không có giải quyết được.
Bên này nhờ nhóm giang hồ này, bên kia nhờ nhóm hồ kia.
Bắt buộc nó phải đâm chém lẫn nhau.
Theo Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ từ đầu năm đến nay, lực lượng công an thành phố đã triệt phá 128 băng nhóm tội phạm hình sự.
Bắt tổng cộng 306 đối tượng.
Tấn công tội phạm băng nhóm, tội phạm tính dụng đen đang là chuyên đề chuyên sâu.
Được công an thành phố triển khai trên địa bàn.
Lãnh đạo thành phố lúc nào cũng quan tâm đến lĩnh vực an ninh trật tự của xã hội.
Bởi vì mình là cái thành phố đông dân nhất của nước.
Đối với những vụ án mà đặc biệt nghiêm trọng như thế này mà chúng ta mà làm chậm.
Thì nó ảnh hưởng đến tâm lý của bà con, của xã hội.
Tiếp theo là những thông tin về việc triệt xóa các tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại Vĩnh Long và Cà Mau.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Vũng Liêm.
Ngày hôm qua đã bắt quả tang 22 đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 24 xe mô tô, hai con gà, hai cặp cựa sắt và số tiền gần 50 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đá gà trên do Phan Văn Bình, chú xã Trung An, huyện Vũng Liêm tổ chức.
Và khu vực này nằm sâu trong cánh đồng, có người cảnh giới nên rất khó tiếp cận.
Công an huyện Vũng Liêm đã đưa nhóm đối tượng cùng tăng vật về cơ quan để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Cùng ngày tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Bắt quả tang tại phần đất của ông Nguyễn Trung Kiên, ấp Công nghiệp, xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Năm đối tượng đang thực hiện hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Trường gà trên do Nguyễn Trung Kiên đứng ra tổ chức cho các đối tượng từ nhiều địa phương khác đến tham gia sát phạt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thu giữ một số tăng vật liên quan.
Gồm 9 con gà đá độ, 4 cặp cửa sắt, 23 điện thoại di động, 36 xe mô tô.
Thu giữ trên người các đối tượng gần 28 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và tuyên phạt hai bị cáo tổng cộng 14 năm 6 tháng tù giam.
Vì hám lợi và muốn có ma túy để sử dụng, Phạm Nguyễn Hiểu Lâm, chú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Và Nguyễn Thị Kim Thoa, chú tại huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh đã cấu kết với nhau mua ma túy về sử dụng.
Và chia nhỏ ra để bán kiếm lời.
Từ cuối tháng 5 đến đầu tháng 6 năm 2019, đôi tình nhân này đã 10 lần mua bán ma túy cho các con nghiện.
Trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, nhất là ở các quán bar, vũ trường.
Tổng cộng số ma túy mà hai đối tượng phải chịu trách nhiệm là gần 30 gram ma túy tổng hợp, ma túy đá và thuốc lắc.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Nguyễn Hiểu Lâm 7 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Thoa 7 năm tù giam.
Kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn, từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Công an huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông đã và đang tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình.
Những phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy đang được lực lượng công an đấu tranh có hiệu quả.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Ngày 18 tháng 9 vừa qua, Công an huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông liên tiếp triệt phá 4 vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt 4 đối tượng, thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Tôi nghiện ma túy từ 2007 đến nay là tôi từ 10 tháng 9 2019 đây.
Ta đi quê mình bắt cũng thấy bà.
Bên dưới bên Lào qua.
Ta cũng mua một ít ma túy về sử dụng.
Và về đất sông Đắk Man, Đắk Năm sử dụng.
Thì ta bị mẹ cũng bán lại cho hai người.
Bị lực lượng công an bắt quả tang.
Được sự chỉ đạo lãnh đạo của lãnh đạo.
Và sự đồng lòng nhất trí cao của cán bộ chiến sĩ.
Thì chúng tôi đã triệt xóa thành công cái chuyên án này.
Trong chuyên án này.
Là.
Trong thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Bắt 4 vụ với 4 đối tượng đồng thời 4 điểm.
Điểm và sau đó là đã.
Hiện tại là đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt quả tăng 12 vụ, 14 đối tượng tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 237 gram heroin.
Hơn 8 kg cần sa.
Cùng lượng lớn tiền mặt.
Để giao dịch mua bán ma túy và nhiều vật chứng khác.
Đây là kết quả của lực lượng công an huyện Đắk Cờ Long.
Trong quá trình đấu tranh với tội phạm ma túy.
Từ đầu năm đến nay.
Qua các vụ án được công an huyện Đắk Glong phát hiện.
Bắt giữ thời gian qua cho thấy.
Đa số các đối tượng đều nghiện ma túy.
Không có công ăn việc làm ổn định.
Nên mua ma túy từ các nơi khác đem về sử dụng.
Và bán lẻ cho các đối tượng có nhu cầu để kiếm lời.
Thì căn cứ vào tình hình thực tế như thế.
Và phương thức thủ đoạn hoạt động.
Và tội phạm ma túy tăng như vậy.
Thì lực lượng cảnh sát ma túy cũng có đề ra các cái biện pháp.
Các cái giải pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh.
Có hiệu quả. Cụ thể đó là.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền về cái tác hại ma túy.
Sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Và đặc biệt chú ý vào cái lứa tuổi là thanh thiếu niên.
Rồi tuyên truyền ở trong các cái trường học.
Để mà phòng ngừa việc sử dụng ma túy trong học đường.
Đồng thời là phối hợp với các ban ngành.
Rà soát, kiểm tra.
Lập hồ sơ quản lý đối với những người.
Mà nghiện và những người nghi nghiện.
Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp đấu tranh quyết liệt.
Huy động được sức mạnh tổng hợp và tham gia tích cực của các tầng lớp nhân dân.
Công tác phòng chống tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Đắk Cờ Long.
Đã đạt được những kết quả quan trọng.
Góp phần ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm ma túy.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh với tội phạm ma túy.
Vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, ngoài nỗ lực của lực lượng công an, đòi hỏi sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội đối với cuộc chiến chống ma túy.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra ngay trên đường dẫn lên nhà ga hành khách T1.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào ngày hôm qua khiến hai phụ nữ thiệt mạng.
Khoảng 8 giờ 5 phút trên đường cao tốc Nhật Tân Nội Bài.
Có hai phụ nữ và một trẻ em đều không đội mũ bảo hiểm ngồi trên xe máy.
Đi với tốc độ cao vào làn của ô tô theo hướng về khu vực sân bay.
Xe máy đi vào lối dẫn lên nhà ga hành khách T1.
Đến vòng cua thì xảy ra tai nạn khiến cả ba người bị văng xuống đường.
Tại hiện trường ngay lúc đó, chiếc xe máy nằm cách các nạn nhân tới 15 mét.
Theo cán bộ an ninh của sân bay Nội Bài thì lối mà người phụ nữ lái xe lên.
Là khu vực cấm xe máy chỉ dành cho ô tô.
Khi tham gia giao thông thì sẽ có muôn vàn những tình huống bất ngờ xảy ra.
Và nếu như người điều khiển phương tiện không lường trước được.
Thì hệ quả có thể là những cái chết thương tâm.
Và vụ việc vừa xảy ra.
Tại tỉnh Hưng Yên cho thấy sự bất cẩn thì có thể gây tai nạn chết người.
Đây là những hình ảnh được camera giám sát ghi lại vào chiều ngày hôm qua.
Trên đường GT 200 thuộc địa phận thôn Hoan Ái, xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Chiếc xe máy biển kiểm soát 89M1 17672 do người đàn ông chưa rõ danh tính điều khiển.
Đang lưu thông theo hướng từ cầu Hầu đi Ân Thi.
Khi qua địa phận thôn Hoan Ái thì bất ngờ bị ngã.
Đúng lúc chiếc xe tải hạng nặng biển kiểm soát 89C 45566 đi ngược chiều.
Chạy lại tới cuốn cả người lẫn xe máy vào gầm.
Hậu quả là người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy biến dạng hoàn toàn.
Chiếc xe tải đỗ cách thi thể nạn nhân khoảng 50 mét.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường điều tiết giao thông.
Và điều tra làm rõ vụ việc.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Sông Lũy, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Trọng Hiếu, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Điền, xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Và đối tượng Trần Văn Tuấn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu phố 7.
Phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ngay đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.